Trước tình hình sạt lở bờ kè Cửa Đại diễn biến ngày một nghiêm trọng, gây mất an toàn cho người dân địa phương cũng như là du khách.
Ngày 20 tháng 4 tại thành phố Hội An, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cuộc họp khẩn nhằm tìm ra giải pháp cứu bờ kè.
Qua khảo sát của các cơ quan chức năng, hiện nay trên tuyến kè ở bờ biển Cửa Đại có nhiều vị trí bị sụt lún và nứt gãy thân kè hoàn toàn.
Với chiều dài dọc thân kè khoảng 70 mét, đặc biệt tại vị trí có tuyến cáp điện ngầm cấp điện cho xã đảo Cù Lao Chàm.
Đoạn thân kè tại vị trí này đã bị hư hỏng và sụt lún hoàn toàn, có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn tuyến cáp điện này.
Tại cái vị trí cái đoạn kè cứng này thì có những cái vị trí, có những cái điểm á, là cái tuyến kè nó chỉ cách cái đường Âu Cơ, tức là đường DT 603 của tỉnh là khoảng hơn 10 mét.
Nếu mà không sửa chữa, không gia cố một cách kịp thời và phù hợp thì như vậy là nó sẽ ảnh hưởng, nó sạt lở vào bên trong công trình.
Cái thứ hai là tại cái điểm mà cấp ngầm ra đảo Cù Lao Chàm, hiện nay thì cái tuyến cấp điện nó đi ở phía dưới kè.
Thì nếu mà mình không khắc phục, mình không sửa chữa kịp thời mà nếu nó ảnh hưởng đến cái công trình này như vậy là cái việc cấp điện cho Cù Lao Chàm nó sẽ bị trục trặc ngay.
Mới đây, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cùng với các chuyên gia của Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam đã khảo sát thực trạng sạt lở của tuyến kè.
Nhằm tìm ra nguyên nhân và các giải pháp sửa chữa tuyến kè trước mùa mưa bão năm 2018.
Hiện tại, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã cho lắp đặt biển báo nguy hiểm tại khu vực toàn tuyến kè này để người dân địa phương và du khách biết và đề phòng.
Chúng tôi cũng đã giao cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cùng với thành phố Hội An để làm việc với các đơn vị tư vấn.
Có kinh nghiệm, có năng lực chuyên môn trong về đê kè, về các công trình thủy để mà nghiên cứu xử lý.
Một là phải xử lý ngay trước mắt, thời gian không còn nhiều, vì đến tháng 9 là bắt đầu bước vào mùa mưa bão rồi.
Thứ hai là phải đảm bảo tính toán giải quyết vấn đề lâu dài.
Trước mắt thì phải xử lý để giải quyết tình trạng sạt lở cục bộ và sụt lún cát ở tại khu vực kè này.
Phương án lâu dài là tạo bãi.
Phải làm các cái mỏ hàng để mà tạo bãi, nuôi bãi để giữ ổn định cái vùng bờ, giảm cái năng lượng sóng khi nó vào đến ở cái khu vực kè này.
Trong buổi làm việc, các chuyên gia đã đưa ra nhiều giải pháp chống sạt lở tuyến kè.
Tuy nhiên, trong lúc chờ giải pháp tổng thể và kinh phí tài trợ từ Ngân hàng Phát triển châu Á.
Tỉnh Quảng Nam đã giao cho các đơn vị tư vấn, nghiên cứu giải pháp cấp thiết chống tình trạng sạt lở.
Và chậm nhất đến ngày 10 tháng 5 tới đây phải có giải pháp.
Sau khi có giải pháp phải triển khai thi công khẩn cấp.
Để hoàn thành trước mùa mưa bão năm 2018.